Tại trụ sở Trung ương Đảng dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng họp phiên thứ 14.
Để kiểm điểm, đánh giá kết quả sau 5 năm hoạt động và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác trong thời gian tới.
Qua thực tiễn 5 năm hoạt động, một trong những thành tựu được Ban chỉ đạo đánh giá cao.
Và trở thành bài học kinh nghiệm, đó là tập trung phát hiện, xử lý kịp thời những khâu yếu.
Việc khó, có nhiều vướng mắc trong công tác phát hiện xử lý tham nhũng.
Ngày 1 tháng 2 năm 2013, Bộ Chính trị đã ra quyết định số 162.
Thành lập Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng gồm 16 thành viên do Tổng Bí thư làm trưởng ban.
Việc Trung ương quyết định thành lập Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Là xuất phát từ yêu cầu khách quan với mong muốn và quyết tâm tạo bước chuyển mới.
Rõ rệt hơn nữa trong công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Nhìn lại 5 năm hoạt động, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng đã có nhiều.
Nỗ lực cố gắng, có nhiều đổi mới cả nội dung lẫn phương thức hoạt động.
Làm việc rất trách nhiệm, nghiêm túc và thu được nhiều kết quả cụ thể.
Nhờ đó công tác phòng chống tham nhũng có bước tiến mạnh, nhất là 2 năm gần đây.
Tham nhũng đã từng bước được kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi, có chiều hướng thuyên giảm.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, củng cố an ninh xã hội, góp phần củng cố niềm tin.
Của cán bộ và nhân dân, tạo hiệu ứng tích cực mạnh mẽ lan tỏa trong xã hội.
Có nhiều nguyên nhân, bài học kinh nghiệm, nhưng trước hết, theo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Là do ban chỉ đạo có nhiều cách làm sáng tạo, đổi mới với quyết tâm cao và đồng thuận lớn.
Chúng ta có quyết tâm cao, đồng thuận lớn, chỉ đạo và thực hiện quyết liệt với cách làm phù hợp.
Cụ thể là gì? Chúng ta làm khá bài bản, nền nếp.
Bước nào chắc bước ấy, rõ đến đâu làm đến đấy.
Kỷ luật Đảng trước, xử lý hành chính, hình sự sau.
Các bước, các khâu làm chặt chẽ.
Các cơ quan chức năng là phối hợp nhịp nhàng theo đúng chức năng nhiệm vụ của mình.
Không có làm chồng chéo, hay nói là đúng vai thuộc bài.
Ở đây là cái bài học đầu tiên không?
Quyết tâm không cao, nỗ lực không lớn, cách làm không tốt, không bài bản, không phối hợp.
Nó không ra đâu.
Với cách làm đúng việc thuộc bài, tập trung phát hiện xử lý kịp thời những khâu yếu.
Việc khó có nhiều vướng mắc trong công tác phát hiện xử lý tham nhũng.
Trong 5 năm qua, Ban chỉ đạo đã thành lập 40 đoàn kiểm tra, đôn đốc, giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Kiến nghị 404 nhóm vấn đề về hoàn thiện cơ chế, chính sách, pháp luật, chỉ đạo 452 vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế.
Nhờ đó đã phát hiện xử lý kịp thời những khâu yếu, việc khó, có nhiều vướng mắc trong công tác.
Phát hiện, xử lý tham nhũng để chỉ đạo, tháo gỡ, lựa chọn những lĩnh vực trọng tâm để kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Cụ thể là đã chỉ đạo khắc phục cho hưởng án treo không đúng quy định của pháp luật đối với các bị cáo phạm tội tham nhũng.
Chỉ đạo khắc phục những vướng mắc trong công tác giám định tư pháp, chỉ đạo nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng.
Năm 2013, tỷ lệ thu hồi tài sản chỉ đạo dưới 10%, thì nay bình quân là 30%.
Có vụ án thu hồi 60, 70 hoặc 100%.
Điển hình như vụ AVG.
Với việc nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động và đặc biệt là sự phối hợp kịp thời, đồng bộ, nhịp nhàng giữa các cơ quan đơn vị chức năng.
Trong các khâu điều tra xét xử, xem xét kỷ luật, bảo đảm nguyên tắc không có vùng cấm, không loại trừ ai, cả cán bộ đương chức cũng như về hưu.
Mà cũng từ năm 2013 đến nay, cấp ủy và ủy ban kiểm tra các cấp đã kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật hơn 4.300 cán bộ, đảng viên do tham nhũng, cố ý làm trái.
Qua thanh tra kiểm toán đã kiến nghị thu hồi, xử lý hơn 400.000 tỷ đồng và 18.525 ha đất, chuyển 515 vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Sang cơ quan có thẩm quyền để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhất là Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra, làm rõ kết luận, quyết định thi hành kỷ luật và đề nghị Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Kỷ luật nghiêm minh nhiều tổ chức đảng và đảng viên là cán bộ cao cấp của Đảng, nhà nước vi phạm cả đương chức và đã nghỉ hưu.
Đặc biệt từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay đã thi hành kỷ luật 56 cán bộ diện Trung ương quản lý.
Việc xét xử các vụ án nghiêm trọng nhưng rất nhân văn với phương châm xử lý một vài người để cứu muôn người, để phòng ngừa, răn đe, cảnh tỉnh.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư đánh giá công tác phòng chống tham nhũng hiện nay còn nhiều tồn tại hạn chế.
Tổng Bí thư chỉ rõ ở nhiều địa phương, bộ ngành công tác phòng chống tham nhũng chưa có những chuyển biến tích cực, vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Việc lạm dụng chức vụ trong thực thi công vụ gây nhũng nhiễu phiền hà cho dân, doanh nghiệp còn phổ biến.
Việc xây dựng cơ chế chính sách và công tác điều tra vẫn còn chậm.
Số vụ việc vụ án tham nhũng được phát hiện, xử lý chưa nhiều, vẫn còn để tội phạm bỏ trốn.
Đây là một khâu yếu cần nghiêm túc khắc phục, đẩy lùi.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, sau 5 năm ban chỉ đạo ra đời, công tác phòng chống tham nhũng đã đạt được những kết quả rất quan trọng, rất đáng mừng.
Tuy nhiên, đây là công việc hệ trọng cần được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Tâm trạng xã hội hiện nay là lo lắng và mong muốn làm sao phải duy trì được và đẩy mạnh nó lên, không được làm nó yếu đi.
Tiếp tục cái cuộc chiến đấu này còn gian khổ lâu dài, làm tốt hơn nữa, có đúng không? Trong Đảng.
Thế, trong cán bộ đảng viên các đồng.
Chí đương chức hưu trí đều mong muốn như thế, toàn dân mong muốn như thế.
Chỉ lo rằng là sắp tới liệu có làm được tiếp nữa hay không.
Biết cái tâm trạng ấy là cũng là chính đáng.
Mà chúng ta vẫn đã nói nhiều lần, đây là cuộc đấu tranh vô cùng phức tạp, khó khăn, phải làm lâu dài, làm đi làm lại.
Không phải làm một lần mà xong, làm một việc là được.
Nên phải rất kiên trì một cái tinh thần như thế, luôn luôn tìm cách để hoàn thiện mình hơn.
Từng cơ quan chức năng hoàn thiện hơn, toàn ban của chúng ta chỉ đạo làm sao cũng hoàn thiện mình hơn, cho công việc nó hiệu quả tốt hơn.
Tổng Bí thư cũng đặc biệt lưu ý đến tính chính trị và ý nghĩa xã hội của việc xử lý các vụ án tham nhũng, với tính chất và sự tác động của nó.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Tổng Bí thư yêu cầu cần khắc phục những điểm yếu trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đồng thời, tập trung vào 8 nhiệm vụ trọng tâm của năm 2018 và trong năm 2019.
Các cơ quan đơn vị cần xác định nhiệm vụ cụ thể của mình để tiếp tục phòng chống tham nhũng có hiệu quả.